Cùng ngày, cựu Bộ trưởng Kinh tế Pháp Emmanuel Macron chính thức công bố sẽ tham gia tranh cử.
Trong cuộc bầu cử tổng thống Pháp dự kiến diễn ra vào năm 2017 tới đây.
Phát biểu tại cuộc họp báo tổ chức tại một trung tâm đào tạo ở ngoại ô phía đông bắc Paris.
Ông Emmanuel Macron cho biết đã sẵn sàng trở thành ứng cử viên Tổng thống Pháp.
Ông Emmanuel Macron, 38 tuổi, được đánh giá là một nhân vật có nhiều tham vọng.
Và chính trị gia sáng giá trên chính trường Pháp. Trở thành Bộ trưởng Kinh tế nhờ thành công.
Trong lĩnh vực ngân hàng. Tuy nhiên, trong suốt 2 năm làm việc trong chính phủ của Tổng thống Pháp.
Tháng 8 vừa qua, ông Macron đã từ chức trong chính phủ để chuẩn bị cho nỗ lực tranh cử tổng thống.
Theo kết quả cuộc thăm dò tháng trước, 49% số người được hỏi ủng hộ quan điểm của ông Macron.